Trong lúc tình hình dịch bệnh COVID-19 bắt đầu được kiểm soát thì các loại tội phạm cũng bắt đầu nhen nhóm hoạt động trở lại, tinh vi hơn.
Trong đó phải kể đến đó là tội phạm cờ bạc.
Không cần ra mặt hay là tụ tập ghi chép. Mọi.